Du lịch Hải Phòng những năm gần đây có nhiều chuyển biến mới.
Trong năm 2019, thành phố Hải Phòng đã đón và phục vụ hơn 9 triệu lượt khách.
Trong đó khách quốc tế đạt 930.000 lượt với doanh thu là 3.500 tỷ đồng.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của thành phố.
Hải Phòng hiện có 501 cơ sở lưu trú du lịch với gần 12 phòng.
Trong đó có 56 tàu thủy lưu trú du lịch với 375 phòng, 74 doanh nghiệp kinh doanh lữ hành.
Công tác quy hoạch, xây dựng và phát triển sản phẩm du lịch.
Quảng bá, xúc tiến và hợp tác phát triển du lịch đã có nhiều đột phá.
Công tác quản lý hoạt động lữ hành, hướng dẫn du lịch và vận chuyển khách du lịch.
Quản lý hoạt động lưu trú du lịch và công tác phát triển nguồn nhân lực du lịch được đặc biệt chú trọng.
Các cơ quan chức năng liên quan đã ban hành 90 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
với tổng số tiền hơn 420 triệu đồng.
Bên cạnh đó, du lịch Hải Phòng cũng xác định các nhiệm vụ cần thực hiện nhanh chóng.
Kịp thời để ngày càng nâng cao chất lượng quản lý, đa dạng hóa dịch vụ du lịch.